Thưa quý vị, không chỉ là quả đấm thép trong đấu tranh trấn áp các loại tội phạm.
Những ngày qua, thì cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn cảnh sát cơ động số 3 thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Thành phố Hồ Chí Minh.
Còn phối hợp với cơ quan công an các quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh tạo thành lá chắn thép trong phòng chống dịch Covid-19.
Tích cực chăm lo đời sống cho nhân dân trên địa bàn đơn vị thực hiện nhiệm vụ.
Từ khi thành phố Hồ Chí Minh áp dụng chỉ thị 16 để giãn cách xã hội, triển khai các giải pháp cấp bách để ngăn chặn.
Đẩy lùi dịch bệnh. Gần 200 cán bộ chiến sĩ Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động số 3 thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Tp Hcm.
Được điều động tăng cường cho công an các quận quyện trên địa bàn thành phố để phát huy hiệu quả trong phòng chống dịch và trấn áp các loại tội phạm.
Xác định đây là cái nhiệm vụ trọng tâm mà được Đảng, Nhà nước cũng nhân dân giao thì tập thể cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn đã quyết tâm cao nhất.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ thì chúng tôi đã phối hợp với địa phương để tuần tra kiểm soát, đảm bảo an ninh trật tự cũng như là.
Xử lý các lỗi vi phạm theo chỉ thị 16 về việc phòng chống dịch bệnh của Thủ tướng Chính phủ cũng như là cái chỉ thị 12 của thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài ra chúng tôi cũng cử cán bộ chiến sĩ là tăng cường hỗ trợ các chốt kiểm soát phòng dịch, các điểm cách ly, các khu phong tỏa.
Tại các chốt kiểm soát, lực lượng cảnh sát cơ động, cảnh sát giao thông và công an địa phương không quản ngại nắng mưa.
Kiểm soát tuyệt đối người và phương tiện ra vào thành phố, cương quyết xử lý các trường hợp vi phạm trong phòng chống dịch.
Nhận được mệnh lệnh.
Tên thì tôi xác định được đây là nhiệm vụ trọng tâm nhất của Thủ tướng Chính phủ giao cho lực lượng Bộ Công an.
Khi nhận được lệnh ra quân thực hiện công tác phòng chống dịch thì chúng tôi đã đẩy quyết tâm cao nhất là sớm đẩy lùi dịch bệnh để cho ổn định tình hình lại của đất nước mình.
Từ khi có lực lượng vũ trang về, trong đó có lực lượng công an về thì tình hình nó ổn định hơn.
Người dân sẽ thấy cái hình ảnh và được nhận cái tuyên truyền giải thích và đề nghị thì bà con đảm bảo tốt hơn.
Thì hiện nay thì nhìn chung thì ban đêm thì ban ngày cũng vậy, thì bà con cũng ít ra đường.
Bên cạnh đó, cán bộ chiến sĩ Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động số 3 cũng tích cực vận động, hỗ trợ cho bà con nhân dân gặp khó khăn do ảnh hưởng bởi dịch bệnh trên địa bàn đơn vị thực hiện nhiệm vụ với phương châm không để ai bị bỏ lại phía sau.
Từ khi đơn vị cảnh sát cơ động được là phân công về hỗ trợ cho địa phương ở xã Hữu Tây, Bình Chánh, Hồ Chí Minh thì anh em rất là gắn bó.
cảnh sát cơ động được phân công về hỗ trợ cho địa phương ở xã hồ chí minh thì anh em rất là ngắn bó